Cách đây đúng 50 năm, với tinh thần tấn công táo bạo bất ngờ, quân và dân ta đã đồng loạt tấn công vào căn cứ của địch.
Làm nên chiến thắng Khe Sanh lừng lẫy, giải phóng hoàn toàn huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Tạo đà tiến tới giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Cùng với các cánh quân chủ lực là sự cống hiến, hy sinh, sát cánh của đồng bào các dân tộc anh em ở mặt trận đường 9 tỉnh Quảng Trị.
Chiến tranh này đã lùi xa, nhưng những tháng ngày oanh liệt đó vẫn được lưu truyền qua bao thế hệ của đồng bào các dân tộc vùng cao.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ quê hương đất nước.
Cô gái người Paco dã vầng ngày ấy nay đã hơn 80 tuổi.
Với bà Giã Vầng, ký ức không bao giờ quên, ngày mà bà cùng người dân ở miền núi huyện Hướng Hóa.
Cùng nhau đi tải đạn, phục vụ chiến dịch lớn, đặc biệt là gùi cõng các thiết bị của xe tăng.
Vượt qua các con suối sâu, đèo cao, giúp bộ đội làm nên chiến thắng làng Vây lịch sử của 50 năm về trước. Tôi là củi thế này, 90 cân củi, đưa cái này ra canh thương binh về, kỷ niệm duy nhất chiến trường.
Chiến dịch đường 9 Khe Sanh diễn ra trong 170 ngày đêm.
Quân và dân ta đã loại khỏi vòng chiến đấu gần 12.
Tên địch, bắn rơi bắn cháy 480 máy bay các loại, 120 xe quân sự và phá hỏng hàng trăm vũ khí các loại.
Tạo thế và lực để giành thắng lợi chiến dịch đường chín Nam Lào 1971, giải phóng quê hương Quảng Trị năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
50 năm trôi qua, Khe Sanh Hướng Hóa giờ đã từng bước thay da đổi thịt.
Trên vùng đất chiến trường xưa, màu xanh của hòa bình, sự sống đã hồi sinh.
Kinh tế có bước phát triển, tốc độ tăng trưởng đạt.
8,18 một năm, thu nhập bình quân đầu người đạt 32,3 triệu đồng một năm.
Với bà Giã Vầng, người chứng kiến từ cuộc chiến khốc liệt ở Khe Sanh, Hướng Hóa cho đến ngày vùng đất này hồi sinh.
Bà không giấu được niềm vui sướng.
Bây giờ là rất đổi mới, rất là nhiều cái mới.
Con cháu học hành được, phấn khởi lắm.
Bữa trước bố không ngờ, tôi rất mừng, muốn trẻ lại cho đẹp.
Trong thời gian tới, huyện Hướng Hóa sẽ tiếp tục quan tâm đầu tư làm thay đổi bộ mặt hai đô thị nằm trên cái điểm đầu của hành lang kinh tế Đông Tây.
Và tập trung đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng, nhất là hạ tầng đô thị dọc quốc lộ 9 mà trọng tâm là thị trấn Khe Sanh và thị trấn Lao Bảo nối qua Làng Vây.
Xứng đáng là hai đô thị điểm sáng ở cái điểm đầu của hành lang kinh tế Đông Tây.
Chiến thắng Khe Sanh giải phóng huyện Hướng Hóa, bản anh hùng ca về tinh thần đấu tranh cách mạng.
Vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc luôn in đậm trong tâm khảm của mỗi người dân trong tiến trình xây dựng và bảo vệ quê hương đất nước hôm nay và mai sau.
Kỷ niệm 50 năm ngày chiến thắng Khe Sanh, giải phóng Hướng Hóa là dịp để mỗi người dân ôn lại truyền thống hào hùng của quê hương.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của dân tộc, giáo dục bồi đắp và khơi dậy niềm tự hào cùng chung sức xây dựng quê hương ngày càng phát triển.